ATM cướp tiền gia tăng tại Đức.
Biểu tình phản đối luật nông nghiệp mới ở Ấn Độ.
Thưa quý vị, truyền thông Mỹ đưa tin các thượng nghị sĩ của hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Đã đạt được một thỏa thuận nhằm mở đường cho cuộc bỏ phiếu về gói hỗ trợ kinh tế.
Liên quan đến đại dịch COVID-19.
Cuộc bỏ phiếu về gói ngân sách trị giá 900 tỷ đô la này.
Sẽ diễn ra trong ngày hôm nay theo giờ Mỹ.
Các nghị sĩ Mỹ đang chạy đua với thời gian để vừa thông qua gói cứu trợ COVID-19.
Trị giá 900 tỷ đô la vừa phê chuẩn dự luật ngân sách liên bang.
Trước khi Quốc hội Mỹ bước vào kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Dự luật ngân sách liên bang trị giá 1.400 tỷ đô la.
Giúp duy trì các hoạt động của chính phủ đến tháng 9 năm sau.
Cấp ngân sách cho các chương trình chăm sóc sức khỏe.
Bảo đảm an ninh nội địa và hoạt động viện trợ quân sự tại nước ngoài.
Hôm nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đang liên lạc chặt chẽ.
Với các nhà chức trách Anh về biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
WHO nêu rõ giới chức Anh sẽ tiếp tục chia sẻ thông tin.
Kết quả nghiên cứu và phân tích hiện nay với tổ chức này.
WHO sẽ cập nhật tới các nước thành viên và người dân.
Về đặc tính và ảnh hưởng của biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Trước đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson và các nhà khoa học đánh giá.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2 tại Anh có khả năng lây nhiễm nhanh hơn tới.
70%, nhưng.
Không dẫn đến tỷ lệ tử vong cao hơn và vaccine ngừa COVID-19.
Vẫn sẽ hoạt động hiệu quả với biến thể mới này.
Số lượng cây rút tiền tự động ATM ở Đức bị các đối tượng tội phạm cho nổ tung.
Để cướp tiền xảy ra ngày càng nhiều và đại dịch ngừa covid mười chín.
Dường như khiến cho xu hướng này tăng mạnh.
Năm 2020, số cây ATM bị cho nổ tung đã tăng lên mức cao kỷ lục.
Với 390 vụ nổ tính đến ngày 16 tháng 12.
Tuy nhiên trong nhiều vụ thì các đối tượng vẫn không thể lấy được tiền.
Chẳng hạn như trong năm nay.
Tội phạm chỉ có thể lấy được tiền trong 160 vụ.
Việc áp đặt các biện pháp phong tỏa để ngăn chặn dịch bệnh.
Đã khiến cho nhu cầu về tiền mặt tăng mạnh.
Do vậy, các cây ATM thì luôn được bổ sung đầy tiền.
Và điều này vô tình khiến đây trở thành miếng mồi ngon cho các đối tượng tội phạm.
Tại Ấn Độ, hàng trăm nghìn nông dân đã tụ tập về thủ đô để phản đối các cải cách mới về nông nghiệp của chính phủ, bất chấp việc chính phủ đã đề nghị đối thoại.
Các nông dân cho rằng luật mới sẽ làm tổn hại đến họ và phải được bãi bỏ, nhưng chính phủ Ấn Độ khẳng định là các nông dân đã hiểu sai.
3 tuần liền những người nông dân này ở ngoài trời trong cái lạnh mùa đông.
Họ chiếm giữ đường cao tốc chính dẫn đến Delhi.
Với một tối hậu thư, luật nông nghiệp mới phải được bãi bỏ.
Chính phủ Ấn Độ hồi tháng 9 thông qua luật cho phép nông dân tự do bán nông sản ra thị trường, thay vì chỉ bán cho các chợ đầu mối do nhà nước quản lý.
Tuy nhiên, nông dân cho rằng luật này có thể khiến họ bị các công ty lớn bóc lột khi bị mua nông sản với giá rẻ.
Trong khi đó, nếu bán cho các chợ đầu mối do nhà nước quản lý sẽ được hưởng mức giá đảm bảo tối thiểu.
Chính phủ đã cố gắng giải thích những lợi ích của các cải cách mới này với chúng tôi.
Nhưng họ không lắng nghe nguyện vọng của chúng tôi.
Họ nghĩ chúng tôi là những người không có hiểu biết.
Nhưng thực ra, nông dân, những người làm mọi quy trình từ hạt giống ra sản phẩm, hiểu biết hơn ai hết.
Nhà báo kỳ cựu chuyên viết về nông thôn P. Sainath đã có mặt ở đây để nói chuyện với nông dân.
Theo quan điểm của ông, năm lần thỏa thuận giữa chính phủ và nông dân thất bại vì luật nông nghiệp mới về cơ bản không đáp ứng được yêu cầu của người dân.
Một phần nguyên nhân nữa là chính phủ thiếu nhất quán trong thực hiện các cam kết trong 7 năm qua cũng làm nông dân thiếu tin tưởng.
Tôi nghĩ những cải cách mới nên được bãi bỏ.
Cuộc khủng hoảng nông nghiệp đã kéo dài rất nhiều năm.
Và những vấn đề như năng suất thấp do quy mô canh tác nhỏ hay tiếp thị nông sản để tăng thu nhập cho người dân mới là quan trọng.
Hàng trăm nghìn nông dân từ người già đến người trẻ đang mặc cái rét và nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Họ kiên quyết không bỏ cuộc để tiếng nói của họ.
Được lắng nghe.
Trong khi đó, chính phủ Ấn Độ khẳng định những người nông dân đang hiểu sai mục đích tốt đẹp của luật.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Kênh truyền hình RT đưa tin.
Dựa trên hình ảnh được chụp, cả hai lúc đó đều không đeo khẩu trang.
Các quốc gia trên khắp châu Âu đang chuẩn bị áp dụng một đợt vòng hạn chế COVID-19 sẽ được áp dụng ngay dịp Giáng sinh này.
Italia là quốc gia mới nhất công bố các biện pháp mới.
Các cửa hàng, quán bar và nhà hàng ở đó sẽ đóng cửa và việc đi lại giữa các vùng khác nhau sẽ bị cấm.
Đức duy trì đóng cửa các cửa hàng và hạn chế đi lại.
Tỷ lệ lây nhiễm tăng nhanh tại Thụy Điển khiến cho nước này lần đầu tiên khuyến cáo người dân đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng và đóng cửa các cơ sở công cộng không thiết yếu.
Thụy Sĩ dự kiến đóng cửa các nhà hàng vào tuần tới, đồng thời đang cân nhắc có đóng cửa hệ thống cáp treo của các khu trượt tuyết hay không.
Ít nhất 9 người đã thiệt mạng khi bình oxy của máy thở phát nổ, gây hỏa hoạn trong phòng chăm sóc đặc biệt tại một bệnh viện ở đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Tất cả các trường hợp tử vong đều là bệnh nhân mắc COVID-19. Ngoài ra, 14 bệnh nhân khác bị ảnh hưởng bởi vụ hỏa hoạn đã nhanh chóng được chuyển sang các bệnh viện khác.
Văn phòng công tố địa phương cho biết đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn này, các biện pháp an toàn cũng đã được siết chặt.
Ý tưởng của con người có lẽ là không có giới hạn. Lông gà trong suy nghĩ bình thường của chúng ta thì chắc không thể làm gì khác ngoài việc bỏ đi.
Vậy mà trong trí tưởng tượng của một người Thái Lan trẻ tuổi thì lông gà lại có thể trở thành một nguồn nguyên liệu thực phẩm và anh đã hiện thực hóa được ý tưởng này.
Ý tưởng của anh dựa trên những nghiên cứu kỹ lưỡng mang tính khoa học về thành phần của lông gà.
Anh Sorawut Kitibanton, nhà nghiên cứu thực phẩm thay thế từ lông gà, đang chuẩn bị pha chế bột để làm bánh.
Loại bột trắng mịn như bột mì này hiện chưa có trên thị trường, bởi đó không phải là bột mì hay bột được làm từ ngũ cốc.
Mà loại bột đặc biệt được làm từ lông gà.
Anh Soragut cho biết anh đã chuyển đổi thành công thành phần dinh dưỡng tìm thấy trong lông gà thành dạng bột.
Và có thể dùng để chế biến thành những món ăn ngon, ít chất béo mà không cần thịt.
Lông gà cũng chứa protein. Nếu việc sử dụng lông gà như một nguồn nguyên liệu thực phẩm có thể trở nên phổ biến trên thế giới.
Đồng nghĩa lượng lông gà hàng ngày đáng lẽ bị thải ra môi trường có thể được tái sử dụng có mục đích.
Anh Soragut đã có ý tưởng biến lông gà thành thực phẩm.
Sau khi phát hiện mỗi năm ở châu Âu có khoảng 2,3 triệu tấn lông vũ bị vứt bỏ.
Con số này ở châu Á có thể cao hơn tới 30% bởi các sản phẩm gia cầm ở châu Á được tiêu thụ nhiều hơn.
Dù đang trong giai đoạn thử nghiệm, nhưng những loại thức ăn được làm từ lông gà cũng đã bước đầu cho kết quả tích cực.
Tôi thấy bột mịn, có vị béo, ngọt và tôi thực sự cảm thấy như đang ăn thịt vậy, giống thịt đỏ.
Đây cũng là lần đầu tiên tôi ăn các thức ăn làm từ thực phẩm thay thế được làm từ lông gà.
Khi lần đầu tiên ăn thử, tôi không thể tưởng tượng được rằng lông gà lại có thể biến tấu thành thức ăn như thế này.
Cũng khá thú vị để mọi người có thể thử.
Anh Soragut cho biết dù đang trong giai đoạn nghiên cứu, nhưng anh hy vọng trong tương lai các sản phẩm này sẽ được các nhà hàng ăn chay đón nhận.
Bởi dù không được làm từ rau, nhưng những loại thực phẩm được chế biến từ lông gà cũng có thể xem là các món ăn chay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.